Giá vàng trong nước mở cửa phiên giao dịch sáng nay tiếp tục niêm yết trên mức 50 triệu đồng một lượng, mức cao kỷ lục trong 8 năm qua.
Giá vàng được tập đoàn vàng bạc đá quý Doji niêm yết ở mức 49,7 triệu đồng một lượng mua vào và 49,9 triệu đồng một lượng bán ra, tăng 150.000 đồng so với ngày hôm qua, chiều bán ra.
Công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn niêm yết giá vàng SJC ở mức 49,64 triệu đồng một lượng mua vào và 50,04 triệu đồng một lượng bán ra tại Hà Nội.